Nhận lời mời của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen, sáng nay ngày 10 tháng 1.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam đã rời Hà Nội lên đường.
Sang thủ đô Phnom Penh, Campuchia tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai.
Đây là hội nghị mang tính định kỳ, được tổ chức 2 năm một lần, luân phiên giữa các nước thành viên.
Hội nghị lần này sẽ do Campuchia và Trung Quốc chủ trì tổ chức.
Mục tiêu bao trùm của hợp tác Mekong Lan Thương là thúc đẩy hợp tác toàn diện.
Để xây dựng cộng đồng trách nhiệm và lợi ích chung ở tiểu vùng.
Ngoài ra, hợp tác Mekong Lan Thương còn hướng tới mục tiêu khác bao gồm.
Củng cố lòng tin và hiểu biết lẫn nhau, duy trì hòa bình và ổn định.
Thúc đẩy phát triển bền vững, giảm nghèo, thu hẹp khoảng cách phát triển.
Hội nhập toàn diện vào kinh tế khu vực và toàn cầu.
Tăng cường tình hữu nghị, quan hệ láng giềng tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Việt Nam đã tham gia tích cực vào hợp tác Mekong Lan Thương với nhiều đóng góp về nội dung.
Hợp tác lĩnh vực hợp tác, góp phần thúc đẩy hợp tác Mekong Lan Thương đi vào thực chất.
Việt Nam đã đề xuất các dự án và đã được các nước nhất trí đưa vào danh sách dự án thu hoạch sớm.
Để triển khai giai đoạn đầu của hợp tác Mekong Lan Thương.
Các dự án này đều có lợi ích thiết thực, phù hợp với ưu tiên của hợp tác Mekong Lan Thương.
Nhất là dự án tăng cường phối hợp quản lý lũ lụt, hạn hán trong lưu vực sông Mekong Lan Thương.
Và dự án hài hòa hóa tiêu chuẩn, thủ tục giữa các nước trong tiểu vùng.